Công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng cùng kết quả kiểm tra.
sáng ngày mười sáu tháng tám tại hà nội trong khuôn khổ của ngày hội trí tuệ nhân tạo việt nam
Đảng Nhân dân Cách mạng Lào nói riêng. Hai bên mong muốn tiếp tục thực hiện tốt cơ chế hợp tác giai đoạn 2016-2021, tăng cường giao lưu trao đổi kinh nghiệm về công tác kiểm tra giám sát, phòng chống tham nhũng và công tác xây dựng đội ngũ cán bộ kiểm tra. Sáng ngày 16 tháng 8 tại Hà Nội, trong khuôn khổ của Ngày hội Trí tuệ Nhân tạo Việt Nam, 8 đại diện đến từ các cộng đồng, câu lạc bộ đã thống nhất và chính thức ra mắt Liên hiệp.
Các cộng đồng AI ở Việt Nam. Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã tới dự sự kiện.
Liên hiệp các cộng đồng AI ở Việt Nam được thành lập với mục tiêu đẩy mạnh hệ sinh thái.
Trí tuệ nhân tạo Việt Nam. Liên hiệp hoạt động dựa trên cơ chế nền là một thỏa thuận liên kết.
Giữa các cộng đồng đào tạo, nghiên cứu, phát triển ứng dụng trí tuệ nhân tạo tại Việt Nam.
Và với mong muốn tụ hội, kết nối định hướng và chia sẻ về đào tạo nghiên cứu phát triển trí tuệ nhân tạo.
Mang lại lợi ích chính đáng giữa các thành viên, góp phần đưa Việt Nam sánh vai.
Với các cường quốc trí tuệ nhân tạo trong khu vực và thế giới.
Thưa quý vị, chiều nay tại trụ sở báo Nhân dân, đồng chí Thuận Hữu.
Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam đã có buổi tiếp ngài Yerlan Bayanov.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Kazakhstan tại Việt Nam.
Hai bên bày tỏ mong muốn hai nước sẽ tiếp tục giữ vững mối quan hệ truyền thống tốt đẹp vốn có.
Hướng tới hợp tác lâu dài về mọi mặt trên các lĩnh vực.
Tại buổi tiếp, đồng chí Thuận Hữu đã giới thiệu về các ấn phẩm của báo Nhân dân qua các thời kỳ.
Bao gồm báo in, báo điện tử và gần đây nhất là kênh truyền hình nhân dân ra đời.
Đáp ứng yêu cầu là một trong những kênh truyền hình thiết yếu của quốc gia.
Truyền tải đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước tới nhân dân.
Cũng như những chính sách đối ngoại với bạn bè quốc tế.
Nhất là luôn coi trọng mối quan hệ truyền thống hữu nghị tốt đẹp với các nước bạn bè anh em.
Đã ủng hộ giúp đỡ Việt Nam trong các cuộc chiến tranh và xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Trong đó có Kazakhstan.
Việt Nam hiện đang có quan hệ ngoại giao với 180 nước.
Đồng chí Thuận Hữu đề nghị trên cương vị của mình.
Ngài đại sứ sẽ tiếp tục thúc đẩy mối quan hệ hai bên lên một tầm cao mới.
Trên cơ sở hợp tác về kinh tế và các lĩnh vực khác.
Kiểm tra lại rừng keo, ông Lâm phát hiện có tới 6 điểm cháy nằm cách xa nhau. Tới 6-7 chỗ người ta đốt. Kêu là đúng năm khai thác rồi. Nhưng mà chờ mưa xuống thì mình mới lột gió được. Bây giờ nó khô lột không được, mà trong thời điểm nó đốt cháy là chú nghĩ không thể bán được. Lột cũng không chạy, bán không được, thiệt hại là nằm khoảng cỡ 800-900 triệu đó. Càng hoang mang hơn, chiều cùng ngày ông Lâm lại phát hiện khoảng 3.000 cây cao su 2 năm tuổi.
Trên diện tích gần 4 hectare gần đó cũng bị chặt sát gốc.
Theo ông Lâm, để chặt phá được diện tích cao su lớn như vậy chỉ trong một đêm.
Kẻ gian phải có ít nhất từ 4 đến 6 người. Chú đi vô thẳng trong viện nghiên cứu cây cao su miền Nam.
Huyện miền núi Sông Hinh, tỉnh Phú Yên, giáp ranh với tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra 3 vụ phá hoại cây cao su và mía.
Các vụ việc đều được cơ quan công an vào cuộc điều tra nhưng đến nay vẫn chưa có kết quả.
Khiến người dân hoang mang bất an trong sản xuất nông nghiệp.
Thưa quý vị, trước những vướng mắc tồn tại liên quan đến công tác đền bù giải phóng mặt bằng dự án đường Hồ Chí Minh.
Đoạn La Sơn Túy Loan, khu vực địa bàn thành phố Đà Nẵng. Sáng nay, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải.
Đã làm việc với Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng để tháo gỡ khó khăn, tạo mặt bằng thông thoáng.
Để nhà thầu đẩy nhanh tiến độ dự án.
Hiện tại, số hộ dân có diện tích dưới 100 m hai đã đồng ý nhận tiền đền bù, bàn giao mặt bằng.
Tại cuộc họp, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng và Bộ Giao thông Vận tải thống nhất đền bù tiền giải phóng mặt bằng.
Cho người dân theo áp giá của địa phương và sát với thực tế.
Trên cơ sở quy hoạch cao tốc gắn liền với đường gom dân sinh, kinh phí dự án sẽ tăng cao so với dự kiến.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đề xuất phương án ưu tiên bố trí kinh phí cho công tác đền bù để sớm đồng bộ toàn tuyến.
Đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng và Ban Quản lý Dự án đường Hồ Chí Minh kiểm kê hồ sơ, diện tích giải tỏa đền bù.
Cân đối phương án tài chính cần thiết điều chỉnh, có thể báo cáo Thủ tướng để xin ý kiến chỉ đạo.
Thưa quý vị, mới đây, Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết, bệnh viện đã tiếp nhận và cấp cứu cho một bệnh nhân nhi được chuyển từ tỉnh Phú Thọ lên.
Cháu bé đã bị ngộ độc, hỏng gan do uống thuốc hạ sốt paracetamol quá liều.
Các bác sĩ cho biết việc tự ý cho trẻ.
Uống hạ sốt là vô cùng nguy hiểm, có thể dẫn tới men gan cao, hủy hoại gan và trẻ có nguy cơ tử vong nếu nặng.
Thế nhưng, thói quen tự ý cho trẻ uống hạ sốt vẫn còn phổ biến ở nhiều phụ huynh.
Bệnh nhi này mới 7 tháng tuổi, nhập viện trong tình trạng nhiễm trùng đường ruột, men gan cao.
Được biết, trước đó gia đình đã cho con uống thuốc hạ sốt hàm lượng 150 mg, tức là hàm lượng cao gần gấp đôi so với cân nặng của con.
Cháu không hạ sốt thì bắt buộc phải dùng hạ sốt tiếp.
Nhà em bắt đầu cho cháu uống tầm độ 3 tiếng rưỡi lại cho uống 150. Rồi cũng tương tự lặp lại như vậy.
Đối với bệnh nhân mà dùng một là dùng quá liều, hai thời gian quá ngắn, chưa đủ tối thiểu là 4 tiếng.
Thì cái vấn đề chính khi dùng liều hạ sốt, cái vấn đề ta quan tâm nhất là cái ảnh hưởng đến chức năng gan của bé.
Và bằng chứng của mình khi bạn này dùng quá liều và thời gian quá ngắn thì hiện tại và tình trạng cái chức năng gan nó đã bị ảnh hưởng.
Biểu hiện bằng cái dạng cái men gan tăng cũng khá là cao.
Đáng tiếc đây không phải là trường hợp duy nhất dùng thuốc hạ sốt quá liều.
Mới đây, Bệnh viện Nhi Trung ương cũng tiếp nhận một cháu bé chuyển từ Phú Thọ lên trong tình trạng nguy kịch vì ngộ độc gan do uống quá liều thuốc hạ sốt.
Được biết, có ngày cháu uống tới 4 viên paracetamol hàm lượng 500 mg.
Paracetamol là thuốc hạ sốt phổ biến dễ mua, tuy nhiên lại có nhiều hình thức bào chế từ dạng gói đến viên uống, viên đặt.
Lại ở trong thành phần của những biệt dược có tên khác nhau nên dễ dẫn đến nhầm lẫn trong sử dụng.
Việc dùng quá liều thuốc sẽ gây biến chứng ở gan của trẻ, thậm chí nguy kịch. Dù paracetamol là một thuốc thông thường.
việc tự ý cho trẻ uống thuốc hạ sốt là thói quen của nhiều bậc phụ huynh
các bác sĩ khuyến cáo liều hạ sốt an toàn là không quá sáu mươi mg trên một kg trong một ngày tuyệt đối không dùng kết hợp với các thuốc khác
Sốt là thói quen của nhiều bậc phụ huynh. Các bác sĩ khuyến cáo liều hạ sốt an toàn là không quá 60 mg trên 1 kg trong một ngày, tuyệt đối không dùng kết hợp với các thuốc khác. Và một lần nữa thì chúng tôi cũng xin lưu ý tới quý vị khán giả, đó là chúng ta không.
Nên tự ý sử dụng thuốc hạ sốt cho các cháu nhỏ.
Và cần tuân thủ đúng theo khuyến cáo và đơn thuốc của bác sĩ.
Xin lưu ý rằng liều lượng thuốc hạ sốt được tính tùy theo cân nặng, ví dụ như bé nặng 10 kg uống liều paracetamol 100 mg một lần.
Và tối đa không được quá 60 mg trên 1 kg trong một ngày.
Mỗi ngày uống không quá 4 đến 6 lần, khoảng cách giữa các lần dùng là 4 đến 6 giờ để tránh quá liều.
Chuyển sang các thông tin quan trọng khác.
Thưa quý vị, Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa thông báo giảm giá các loại xăng dầu bắt đầu từ 15 giờ chiều nay.
Đây là lần giảm giá thứ hai kể từ đầu năm đến nay đối với mặt hàng xăng.
Trong lần điều chỉnh này, Liên Bộ Công Thương Tài chính giữ nguyên mức trích quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với các mặt hàng xăng dầu như hiện hành.
Sau khi thực hiện trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu như trên, giá các mặt hàng xăng dầu như sau.
Xăng E5 RON 92 giảm 544 đồng một lít.
xuống còn 19.358 đồng một lít.
Xăng RON 953 giảm 514 đồng một lít.
Xuống còn 20.405 đồng một lít.
Dầu diesel 0.5 S giảm 519 đồng một lít.
Xuống còn 16.504 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 570 đồng một lít.
Xuống còn 15.396 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 cst 3 năm s giảm 1.855 đồng một kg.
Xuống còn 14.072 đồng một kg.
Các mức giá mới và thời điểm trích quỹ bình ổn giá xăng dầu đều được áp dụng từ 15 giờ chiều ngày 16 tháng 8.
Ngày 16 tháng 8 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội thảo ứng dụng khoa học công nghệ trong phòng chống thiên tai.
Khoa học công nghệ không chỉ là mũi nhọn trong phát triển kinh tế mà còn đóng góp vai trò quan trọng cho sự phát triển bền vững, đặc biệt trong việc bảo đảm an toàn trước thiên tai.
Hiện nay, tại nước ta nhiều mô hình cảnh báo phòng chống thiên tai.
Và đang được triển khai ở nhiều địa phương trên cả nước nhằm hạn chế rủi ro do thiên tai.
Tại hội nghị, các đại biểu cho rằng ứng phó với thiên tai là nhiệm vụ khó khăn, phức tạp và phải triển khai trên quy mô lớn.
Nên đòi hỏi phải có sự nghiên cứu toàn diện một cách khoa học các điều kiện khách quan của Việt Nam và học hỏi vận dụng kinh nghiệm của thế giới.
Chúng ta phải theo dõi giám sát về thiên tai thật là ở mức độ nó cao hơn để rồi mà chúng ta cảnh báo tới.
Người dân được tốt hơn và những cái giải pháp công nghệ thì chúng ta cần phải tăng cường mạnh mẽ hơn nữa để làm sao mà chúng ta ngang tầm được với các quốc gia trong khu vực.
Đặc biệt, ứng dụng khoa học công nghệ cần phải chú trọng vào công tác dự báo, cảnh báo, ứng phó, khắc phục và tái thiết sau thiên tai.
Không chỉ có sự tham gia của các chuyên gia, nhà khoa học mà cần đẩy mạnh xã hội hóa với sự tham gia của các doanh nghiệp với những sáng chế, ứng dụng kỹ thuật trong phòng chống thiên tai.
Thưa quý vị, sáng nay tại hội thảo ASEAN về tần số cho 5G, các chuyên gia đều khẳng định sự quan trọng của 5G đối với sự phát triển của khu vực ASEAN.
Và việc làm thế nào để có một tần số phù hợp để phát triển 5G là vấn đề mà tất cả các nước ASEAN đều quan tâm.
Rất nhiều nước trong khu vực đang sử dụng băng tần 3,5 GHz cho vệ tinh, trong đó có Việt Nam.
Đáng chú ý, băng tần này đóng vai trò rất quan trọng đối với sự phát triển của 5G.
Tuy nhiên ở Việt Nam cũng như một số nước ASEAN.
Việc xem xét sử dụng băng tần này cho 5G phải tính đến kết quả nghiên cứu và đo thực tế mức độ ảnh hưởng từ 5G đến các đài trái đất thông tin vệ tinh.
Thời gian qua, Việt Nam đã phát thử nghiệm 5G ở băng tần 3,5 GHz nhằm nghiên cứu đánh giá mức độ ảnh hưởng.
Để đưa ra quyết định chính xác nhất việc có quy hoạch sử dụng băng tần này cho 5G hay không.
Sử dụng cái băng tần 3,5 GHz thì có một cái khó khăn lớn, đó là băng tần này đang được sử dụng cho thông tin vệ tinh.
Đặc biệt là ở các.
Cái nước gần xích đạo, các cái nước mà có cái lượng mưa lớn thì cái thông tin vệ tinh ở băng tần này là cực kỳ quan trọng.
Thì bây giờ nghiên cứu làm sao mà để có thể hài hòa, có thể chia sẻ, có thể phối hợp giữa 5G với vệ tinh ở trong băng tần này là một việc làm hết sức khó.
Hiện nay chúng ta cũng đang thử nghiệm, đang nghiên cứu để cách phối hợp.
Cũng trong khuôn khổ hội thảo, các chuyên gia đến từ các nước ASEAN.
Các hãng công nghệ như Qualcomm, NTT Docomo, Ericsson cũng đã chia sẻ nhiều kinh nghiệm phát triển 5G.
Quy hoạch tần số cho 5G, bảo đảm hài hòa phổ tần cho 5G trong khu vực ASEAN.
Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc kêu gọi Triều Tiên ngừng các vụ phóng tên lửa.
Tổng thống Indonesia chính thức đề xuất lên Quốc hội kế hoạch chuyển thủ đô.
Thưa quý vị, sáng nay, Phủ Tổng thống Hàn Quốc đã kêu gọi Triều Tiên ngừng phóng tên lửa.
Bởi như vậy sẽ chỉ làm leo thang căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên.
Và Seoul cũng cho rằng việc Bình Nhưỡng tuyên bố ngừng đối thoại là không phù hợp với thỏa thuận chung của hai bên.
Sau phiên họp khẩn của Hội đồng An ninh Quốc gia, phủ Tổng thống Hàn Quốc đã gọi hai vật thể.
Mà Triều Tiên phóng ra từ biển Nhật Bản sáng nay là các vật thể bay tầm ngắn.
Hội đồng bày tỏ quan ngại các hành động của Triều Tiên có thể làm.
Gia tăng căng thẳng trên bán đảo, đồng thời kêu gọi Bình Nhưỡng ngừng các vụ phóng.
Trong khi đó, Bộ Thống nhất Hàn Quốc khẳng định Bình Nhưỡng tuyên bố sẽ không đối thoại với Seoul.
Là không phù hợp với tinh thần của tuyên bố chung Panmunjom và tuyên bố Bình Nhưỡng.
Mà lãnh đạo hai nước đã đạt được trước đó.
Bộ này cho biết vẫn giữ lập trường nhất quán về việc tuân thủ tuyệt đối các thỏa thuận.
Đồng thời hối thúc Bình Nhưỡng phản ứng tích cực với các thỏa thuận này.
Đàm phán thương mại giữa Mỹ với Trung Quốc trong tháng 9 tới đây sẽ vẫn diễn ra theo đúng như kế hoạch.
Đây là tuyên bố của Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa đưa ra.
Chỉ chưa đầy một tuần sau khi ông định hoãn kế hoạch này.
Phát biểu với báo giới, Tổng thống Trump cho biết Mỹ đang có các cuộc thảo luận tốt với Trung Quốc.
Nhưng ông cũng không quên cảnh báo rằng nếu Bắc Kinh có hành động trả đũa.
Washington sẽ lập tức có biện pháp đáp trả.
Tôi cho rằng chúng ta đang có các cuộc thảo luận rất tốt với Trung Quốc.
Họ rất muốn đạt được thỏa thuận. Chúng ta sẽ đàm phán và chờ đợi điều gì sẽ xảy ra.
Ngoài ra, ông Trump cũng nhận định cuộc chiến thương mại giữa hai bên sẽ không kéo dài.
Ông còn cho biết sẽ liên lạc với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Về phần mình, Bộ Ngoại giao Trung Quốc cũng bày tỏ hy vọng lãnh đạo hai nước sẽ sớm gặp nhau.
Để tìm ra các giải pháp cùng chấp nhận được.
Thông qua đối thoại và tham vấn, trên cơ sở công bằng và tôn trọng lẫn nhau.
Tổng thống Indonesia Joko Widodo vừa chính thức đề xuất lên Quốc hội.
Kế hoạch chuyển thủ đô từ Jakarta trên đảo Java về tỉnh Kalimantan trên đảo Borneo.
Trong thông điệp liên bang đọc trước Quốc hội.
Tổng thống Widodo đề nghị Quốc hội cho phép chuyển thủ đô về tỉnh Kalimantan.
Tuy nhiên, ông Widodo không nêu cụ thể địa điểm sẽ đặt thủ đô mới.
Theo ông, thủ đô không chỉ là biểu tượng của quốc gia mà còn thể hiện sự phát triển của đất nước.
Trước đó, đài phát thanh Sky News đưa tin, Tổng thống Widodo đã quyết định chuyển thủ đô từ Jakarta.
Về khu vực bên ngoài của đảo Java.
Nhưng kế hoạch này có thể mất tới 10 năm để thực hiện.
Trước đây, Jakarta từng là cố đô của vương quốc Sunda thời Trung Cổ.
Sau đó là thành phố cảng Batavia trong thời thực dân Hà Lan.
Rồi trở thành thủ đô vào thập niên 1940 khi Indonesia tuyên bố độc lập.
Thủ đô lớn hàng đầu thế giới này đang chìm dần vào nước biển.
Trung bình khoảng 18 cm mỗi năm.
Mật độ đường xá giao thông trong thành phố thấp đáng kể so với các thành thị khác trên thế giới.
Gây ra tình trạng kẹt xe gần như kinh niên.
Vốn là quốc gia nhập khẩu nhiều vàng nhất thế giới.
Thế nhưng, nước này đã mạnh tay hạn chế nhập khẩu vàng từ tháng 5 vừa qua.
Nhằm mục đích ngăn chặn chảy máu ngoại tệ.
Lượng nhập khẩu vàng của Trung Quốc từ đầu năm đến nay đã giảm khoảng 300 đến 500 tấn.
So với cùng kỳ năm ngoái, tương đương với khoảng 15 hai mươi năm tỷ đô la Mỹ.
Số liệu hải quan Trung Quốc cũng cho thấy nước này nhập 575 tấn vàng trong nửa đầu năm nay.
Giảm từ mức 883 tấn so với cùng kỳ năm ngoái.
Quý 2 vừa qua.
Kinh tế Trung Quốc tăng yếu nhất trong gần 3 thập kỷ do ảnh hưởng tiêu cực của cuộc chiến thương mại với Mỹ.
Gần đây, tỷ giá nhân dân tệ trượt xuống mức thấp nhất kể từ năm 2008.
Nguồn tin của Reuters cho biết mục đích của việc hạn chế nhập vàng.
Có thể nhằm ngăn ngừa tình trạng ngoại tệ chảy máu khỏi Trung Quốc.
Giữa lúc đồng nhân dân tệ đang có xu hướng trượt giá.
Ngoài ra, giá vàng tăng mạnh thời gian gần đây đã đẩy nguồn cung vàng trong nước tăng.
Nên nhu cầu nhập khẩu không căng thẳng.
Từng là một nước nông nghiệp trù phú, nhưng giờ đây.
Một bộ phận nông dân Indonesia đang phải chuyển hướng từ làm nông sang bới rác để duy trì cuộc sống.
Với lượng rác thải lớn, nếu biết cách khai thác.
Người dân Indonesia vẫn có thể thu lại những nguồn lợi nhất định từ những thứ tưởng như hoàn toàn bỏ đi.
Tại làng Bangun ở Đông Java, có tới 60% người dân đã cho phép các xe tải đổ rác.
Trên đất canh tác của họ để thu gom và phân loại rác.
Vốn có thể giúp họ kiếm lời.
Nhiều hơn và nhanh hơn so với việc làm nông.
Trung bình, một người có thể kiếm được từ 7 đến 14 đô la Mỹ một tuần.
Thông qua việc nhặt giấy và rác nhựa.
Thậm chí có khi kiếm tới 35 đô la Mỹ một tuần nếu lượng rác thu gom được nhiều.
Nếu canh tác, tôi sẽ phải chờ 3 tháng mới có kết quả.
Nhưng với việc phân loại rác, tôi có thể kiếm tiền hàng ngày, hàng tuần.
Tôi có thể kiếm được khoảng 40.000 đến 50.000 rupee mỗi ngày bằng việc phân loại rác.
Mặc dù một số tổ chức phi chính phủ.
Đã cảnh báo về những hệ lụy nghiêm trọng đối với môi trường và sức khỏe.
Của những người đang tìm cách kiếm tiền từ rác.
Song, với nhiều nông dân Indonesia, việc mưu sinh vẫn là quan trọng hơn.
Và vì thế, các núi rác tại làng Bangun vẫn sẽ tiếp tục cao lên.
Điều quan trọng là chính phủ cần phải vào cuộc để giúp đỡ họ.
Thông qua việc thúc đẩy kế hoạch xây dựng các nhà máy xử lý rác thải thành năng lượng.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.